Theo tin từ Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương, đồng chí Lê Đức Anh, sinh năm 1920, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao, sức yếu.
Đồng chí đã từ trần vào hồi 20 h 10 phút ngày 22 tháng 4 năm 2019 tại nhà công vụ số 5A, phố Hoàng Diệu, thành phố Hà Nội.
Lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Lê Đức Anh sẽ được chúng tôi thông báo sau.